Một thông tin đáng chú ý khác, Bộ Y tế cho biết nhân dân và một số cơ quan truyền thông.
Đã phản ánh về giá mua bán các loại test xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Xét nghiệm real time PCR và giá dịch vụ các loại xét nghiệm covid mười chín.
Như là giá xét nghiệm cao hơn so với thực tế, giá dịch vụ xét nghiệm không thống nhất.
Nhiều cơ sở xét nghiệm đã thu phí cao, đặc biệt là tại khu vực y tế tư nhân.
Và trước tình hình trên thì Bộ Y tế đã có công văn gửi bí thư tỉnh ủy, thành ủy.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố về việc tăng cường kiểm tra.
Việc nhập khẩu, kinh doanh, mua sắm các loại test xét nghiệm nhanh và xét nghiệm real-time PCR.
Để kịp thời phát hiện và xử lý nhanh những hành vi liên quan đến việc lợi dụng dịch bệnh.
Để trục lợi và nâng giá lợi ích nhóm, Bộ Y tế đề nghị lãnh đạo các tỉnh, thành phố.
Quan tâm chỉ đạo thanh tra tỉnh chủ trì phối hợp với Sở Y tế và các đơn vị có liên quan.
Quán triệt và chỉ đạo các sở ban ngành.
Và các đơn vị liên quan trên địa bàn tiếp tục thực hiện nghiêm các nội dung hoạt động đã nêu.
Trong công văn số 7952 ngày 23 tháng 9 năm 2021 và công văn số 8151 ngày 28 tháng 9 năm 2021 của Bộ Y tế.
Thanh tra tỉnh thành lập đoàn thanh tra, kiểm tra liên ngành để thanh tra kiểm tra đột xuất.
Tại các cơ sở nhập khẩu, mua bán, sản xuất kinh doanh và sử dụng các trang thiết bị vật tư.
Phương tiện phòng chống dịch, đặc biệt là các loại xét nghiệm chẩn đoán nhanh.
Và xét nghiệm sinh học phân tử real time PCR.
Xác định covid mười chín, đồng thời ra soát về quy trình, thủ tục mua sắm, về chất lượng, giá.
Tư cách pháp nhân theo đúng quy định của pháp luật.
Các tỉnh cần kịp thời chấn chỉnh và xử lý ngay các hành vi vi phạm hành chính theo quy định của pháp luật.
Thông tin kết quả xử lý trên phương tiện thông tin đại chúng theo quy định.
Trường hợp phát hiện có dấu hiệu hình sự, chuyển ngay hồ sơ sang cơ quan công an để xử lý theo quy định.